Và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin Nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay sẽ gồm có những nội dung chính sau đây.
Hôm nay, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành đã tới dự khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh tại một số địa phương trên cả nước.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng xét xử vụ án vận chuyển 156 bánh heroin, một án tử hình cho kẻ gieo rắc cái chết trắng.
Mưa lũ tiếp tục gây thiệt hại nặng cho các tỉnh miền Bắc. Tại tỉnh Sơn La, mưa lớn làm sập nhà dân và ùn tắc giao thông trên tuyến quốc lộ 6.
Bây giờ là phần nội dung chi tiết. Sáng nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Thanh Hóa lần thứ 18, nhiệm kỳ 2015-2020 khai mạc.
Đồng chí Trương Tấn Sang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam dự và chỉ đạo đại hội.
Đồng chí Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Phạm Thế Duyệt, nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã nhiệt liệt chúc mừng và biểu dương những thành tựu mà Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Thanh Hóa đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng chí cũng chỉ ra những mặt hạn chế cần khắc phục trong thời gian tới.
Cơ bản đồng tình với phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ của nhiệm kỳ tới.
Chủ tịch nước tin tưởng trong nhiệm kỳ tới, Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Thanh Hóa.
Sẽ tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, phát huy những tiềm năng, lợi thế của tỉnh.
Vượt qua mọi khó khăn thử thách, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 18.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Tiếp tục đưa Thanh Hóa phát triển mạnh mẽ toàn diện để Thanh Hóa trở thành tỉnh phát triển khá của cả nước vào năm 2030.
Đại hội Đảng bộ tỉnh Thanh Hóa lần thứ 18, nhiệm kỳ 2015-2020 diễn ra từ ngày 22 đến ngày 25 tháng 9 năm 2000.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Hà Nam lần thứ 19, nhiệm kỳ 2015-2020 đã khai mạc.
Đồng chí Trương Tấn Sang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Văn An, nguyên Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã tới dự và tặng hoa chúc mừng đại hội.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng đã về dự và chỉ đạo đại hội.
Về phía Bộ Công an có đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự đại hội.
5 năm qua, tốc độ tăng trưởng bình quân của Hà Nam đạt trên 13% một năm, thu nhập bình quân đầu người đạt trên 42 triệu đồng một năm.
Tuy nhiên, quy mô kinh tế của Hà Nam còn nhỏ, sức cạnh tranh của sản phẩm hàng hóa còn thấp.
5 năm qua, công tác xây dựng Đảng của Hà Nam có nhiều chuyển biến.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu đại hội phân tích rõ nguyên nhân để có biện pháp khắc phục có hiệu quả trong thời gian tới.
Trong đó cần tiếp tục đẩy mạnh thực hiện ba đột phá chiến lược do Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 11 đề ra và ba khâu đột phá cụ thể mà báo cáo chính trị của tỉnh đã chỉ rõ.
Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng lưu ý, Hà Nam cần coi trọng việc nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của từng tổ chức đảng, thường xuyên tự đổi mới, chỉnh đốn đảng, xây dựng đảng thực sự vững mạnh về chính trị, tư tưởng và tổ chức, gắn bó máu thịt với nhân dân.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Hà Nam lần thứ 19 diễn ra đến hết ngày 24 tháng 9.
Tại tỉnh Quảng Trị, sáng nay Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Trị lần thứ 16, nhiệm kỳ 2015-2020 đã khai mạc.
Đồng chí Nguyễn Tấn Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ dự và chỉ đạo đại hội.
Tham dự đại hội còn có các đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, lãnh đạo một số ban bộ ngành trung ương và địa phương, đại diện mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động thời kỳ đổi mới.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng, Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng Đảng bộ tỉnh Quảng Trị về những thành tựu quan trọng đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Thủ tướng lưu ý, Quảng Trị cần khai thác tốt tiềm năng, phát huy thế mạnh, tận dụng tối đa lợi thế để thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Tập trung huy động các nguồn vốn đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng ở khu kinh tế Đông Nam của tỉnh và các dự án trọng điểm của tỉnh nhằm nâng cao có hiệu quả khai thác tuyến hành lang kinh tế Đông Tây.
Cũng như các khu kinh tế biên giới Việt Lào, đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng ở cửa khẩu quốc tế La Lai theo đề án đã được chính phủ phê duyệt.
Đặc biệt, chú trọng tạo bước đột phá trong tái cơ cấu chuyển đổi mô hình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh nhiệm kỳ tới.
Thủ tướng đề nghị các đại biểu dự đại hội nêu cao tinh thần trách nhiệm, phát huy dân chủ, công tâm, khách quan với tinh thần trách nhiệm cao trước Đảng và trước nhân dân.
Sáng suốt lựa chọn những đồng chí tiêu biểu được Đảng bộ và nhân dân tín nhiệm.
Đại hội Đảng bộ tỉnh Ninh Bình lần thứ 21, nhiệm kỳ 2015-2020 cũng đã khai mạc trọng thể tại thành phố Ninh Bình vào sáng ngày hôm nay.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Dự hội nghị về phía Bộ Công an có đồng chí Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhiệt liệt chúc mừng và biểu dương những thành tiệu mà Đảng bộ và nhân dân trong tỉnh đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng chí cũng chỉ ra những mặt cần khắc phục trong thời gian tới và định hướng một số vấn đề để đại hội tiếp tục quan tâm thảo luận.
Đề ra các quyết sách để đưa Ninh Bình phát triển nhanh, bền vững, đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của cả nước và nhấn mạnh.
Kế thừa những giá trị truyền thống tốt đẹp của tỉnh cùng với những kết quả đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Bộ Chính trị tin tưởng chắc chắn rằng Đảng bộ, quân và dân Ninh Bình sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu, sáng tạo không ngừng.
Khắc phục khó khăn, vượt qua thử thách, nêu cao đoàn kết, tranh thủ thời cơ, phát huy sức mạnh tổng hợp, đưa nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Nghị quyết Đại hội 21 của Đảng bộ tỉnh thực sự đi vào cuộc sống, góp phần xây dựng đất nước Việt Nam đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Sánh vai với các cường quốc Nam Châu như mong muốn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chiều cùng ngày, Đại hội tiếp tục làm việc nghe báo cáo tổng kết thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 về xây dựng Đảng.
Bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 21 và tiếp tục phần tham luận theo chương trình.
Với chủ đề tăng cường xây dựng đảng bộ trong sạch vững mạnh, phát huy dân chủ và sức mạnh đoàn kết các dân tộc.
Đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới, sớm xây dựng Sơn La trở thành tỉnh phát triển khá trong vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.
Đại hội Đảng bộ tỉnh Sơn La lần thứ 14, nhiệm kỳ 2015-2020 đã chính thức khai mạc vào sáng nay.
Với sự tham dự của 349 đại biểu chính thức, đại diện cho hơn 7,1 vạn đảng viên trong toàn tỉnh.
Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Sơn La nhận định, 5 năm qua trong điều kiện còn nhiều khó khăn.
Nhưng Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Sơn La đã nỗ lực phấn đấu và đạt được.
Nhiều thành tựu quan trọng, kinh tế tiếp tục duy trì được tốc độ tăng trưởng khá, cơ cấu kinh tế tiếp tục.
Chuyển dịch tích cực, đã đạt được mục tiêu sớm đưa Sơn La trở thành tỉnh phát triển khá.
Trong khu vực miền núi phía Bắc.
Chính trị xã hội ổn định, khối đoàn kết các dân tộc được củng cố, quốc phòng được đảm bảo.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững, đối ngoại được tăng cường.
Các vấn đề xã hội bức xúc được tập trung giải quyết, nhất là tội phạm và tệ nạn ma túy.
Các lĩnh vực văn hóa và giáo dục, khoa học và công nghệ, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Bảo vệ môi trường có bước tiến bộ.
Công tác xây dựng Đảng đạt kết quả tích cực, hệ thống chính trị được kiện toàn.
Nâng cao hiệu quả quản lý, điều hành.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng, Đại tướng Trần Đại Quang biểu dương.
Và chúc mừng những thành tích kết quả của Đảng bộ Sơn La đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Bên cạnh những thành tựu quan trọng đã đạt được, Đại tướng Trần Đại Quang cũng thẳng thắn.
Chỉ rõ những tồn tại, hạn chế cần được khắc phục.
Đó là Sơn La là một tỉnh có nhiều khó khăn, sản xuất chậm phát triển.
Quy mô kinh tế, thu nhập bình quân đầu người còn thấp, tỷ lệ hộ nghèo còn cao.
So với bình quân chung của cả nước, kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội thiếu đồng bộ.
Các nguồn lực cho an sinh xã hội, giải quyết việc làm, chăm sóc sức khỏe cho nhân dân còn thấp.
An ninh biên giới, an ninh nông thôn ở một số địa bàn còn tiềm ẩn những yếu tố gây mất ổn định.
Hoạt động mua bán, vận chuyển, sử dụng trái phép chất ma túy chưa được ngăn chặn hiệu quả.
Từ tiềm năng lợi thế của tỉnh, cần chú trọng định hướng đầu tư, phát triển để đẩy nhanh.
Chuyển dịch cơ cấu lao động, cơ cấu tăng trưởng nhằm tiếp tục giảm tỷ trọng nông lâm nghiệp.
Tăng dần tỷ trọng công nghiệp và dịch vụ. Sử dụng có hiệu quả các nguồn lực cho đầu tư phát triển.
Các giải pháp nhằm tăng cường xã hội hóa đầu tư để tập trung xây dựng kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội.
Nhất là giao thông, thủy lợi, điện quốc gia. Cần hoàn thiện cơ chế chính sách, tạo động lực thu hút đầu tư.
Các công trình dự án trọng điểm cần tạo bước chuyển biến rõ nét hơn về chất lượng giáo dục đào tạo.
Nguồn nhân lực và chăm sóc sức khỏe nhân dân, thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội, tập trung giải quyết nhanh.
Việc giảm nghèo theo hướng bền vững.
Với vị trí sung yếu về quốc phòng an ninh của một tỉnh miền núi, biên giới, nhiều dân tộc.
Đại tướng Trần Đại Quang cũng đề nghị tỉnh Sơn La cần thường xuyên củng cố nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân gắn với nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân, xây dựng khu vực phòng thủ vững chắc.
Tuyến biên giới Việt Nam Lào ổn định và phát triển toàn diện.
Tăng cường hơn nữa việc giáo dục, đề cao ý thức cảnh giác cách mạng, phát huy sức mạnh đại đoàn kết các dân tộc.
Trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, kết hợp chặt chẽ kinh tế với quốc phòng an ninh, quốc phòng an ninh với kinh tế.
Tập trung củng cố cơ sở chính trị ở vùng cao biên giới.
Cần tập trung xây dựng Đảng bộ trong sạch, vững mạnh về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của cấp ủy, tổ chức Đảng, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 về xây dựng Đảng và chỉ thị số 03 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đẩy mạnh việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng đối với hệ thống chính trị.
Nâng cao chất lượng hiệu quả lãnh đạo của Đảng bộ đối với các cấp chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể và toàn xã hội trong thời kỳ mới.
Đại tướng Trần Đại Quang nhấn mạnh, một trong những nhiệm vụ quan trọng của đại hội lần này là đóng góp ý kiến vào các dự thảo văn kiện.
Trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng và bầu Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa mới.
Bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Đồng thời bày tỏ mong muốn với tinh thần trách nhiệm cao, đại hội.
Dân chủ thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc, trí tuệ vào các dự thảo văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho Đại hội Đảng các cấp của tỉnh tiến tới Đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Đó là yêu cầu của đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đối với Công an tỉnh Quảng Ninh tại buổi làm việc diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
Tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng đã nghe lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Ninh báo cáo tình hình.
Một số kết quả nổi bật trong công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng biểu dương những thành tích chiến công của Công an tỉnh Quảng Ninh trong các mặt công tác.
Phòng chống tội phạm, xây dựng lực lượng, đồng thời chỉ rõ nhiệm vụ của lực lượng công an tỉnh trong thời gian tới.
Trong đó, tập trung làm tốt một số nội dung công tác trọng tâm, chủ động triển khai các phương án, kế hoạch.
Để đảm bảo an ninh trật tự trong mọi tình huống, tấn công mạnh để kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm.
Làm tốt công tác đảm bảo an ninh cho Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Đối với công tác hậu cần kỹ thuật, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Quảng Ninh chủ động đảm bảo tài chính.
Phục vụ tốt yêu cầu công tác chiến đấu, huy động tối đa sự giúp sức của cấp ủy chính quyền địa phương.
Phối hợp cùng với ngân sách của bộ để thực hiện tốt việc triển khai xây dựng, nâng cấp trụ sở công an tỉnh, huyện, địa phương.
Cũng như trong việc trang cấp thiết bị công cụ, hỗ trợ, vũ khí, khí tài.
Trước đó, đồng chí Thứ trưởng Bùi Văn Thành đã tới thăm và làm việc với Công an huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh việc đảm bảo giữ vững an ninh trật tự có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Đối với việc xây dựng phát triển kinh tế, văn hóa xã hội tại đặc khu kinh tế Vân Đồn.
Thứ trưởng Bùi Văn Thành đồng ý với đề xuất của Công an huyện trong việc triển khai dự án xây dựng trụ sở đồn công an xã Quan Lạn.
Hỗ trợ thêm tàu kiểm tra kiểm soát, trang cấp hệ thống camera giám sát, bộ đàm, công cụ hỗ trợ.
Phục vụ công tác chiến đấu thường xuyên của công an huyện đảo Vân Đồn.
Tiếp tục thông tin về phiên họp thứ 41 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong ngày làm việc hôm nay, các đại biểu đã thảo luận về dự án luật quân nhân chuyên nghiệp và công nhân, nhân viên quốc phòng.
Nghe đoàn giám sát và chính phủ báo cáo xung quanh việc thực hiện chính sách pháp luật về kết hợp phát triển kinh tế.
Gắn với đảm bảo quốc phòng an ninh trên địa bàn chiến lược.
Xung quanh dự án luật quân nhân chuyên nghiệp và công nhân, nhân viên quốc phòng, nhiều đại biểu khẳng định dự thảo.
Luật đã quy định rõ về vị trí, vai trò, quyền lợi cũng như nghĩa vụ của nhóm thành viên này.
Trong tổ chức bộ máy của lực lượng quân đội nhân dân, thống nhất trình dự thảo luật tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 13.
Chiều nay, xung quanh báo cáo của đoàn giám sát và chính phủ về việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về kết hợp phát triển kinh tế gắn với đảm bảo quốc phòng an ninh trên địa bàn chiến lược.
Nhiều ý kiến tán thành với ý kiến của đoàn giám sát, khẳng định tại các địa bàn trọng điểm.
Các mặt của đời sống kinh tế xã hội đã có những bước phát triển, quốc phòng an ninh được đảm bảo.
Đây là minh chứng rõ ràng nhất cho việc thực hiện các chính sách pháp luật tại các địa bàn này một cách hiệu quả.
Bên cạnh đó, nhiều đại biểu cũng nhận định vẫn còn một số chính sách chưa tới được với nhân dân.
Chưa thực sự phát huy hiệu quả tương xứng với nguồn lực sẵn có.
Nỗ lực quyết tâm thực hiện đấu tranh phòng chống tội phạm gian lận thương mại, hàng giả, hàng nhái.
Và xâm phạm sở hữu trí tuệ, đó là nội dung đề ra của buổi làm việc trong chiều nay tại Hà Nội.
Giữa Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam với bà Nam tước Lucy Baronet Neverov.
Quốc vụ Khanh Bộ Doanh nghiệp, Đổi mới sáng tạo và Kỹ năng, Thứ trưởng phụ trách sở hữu trí tuệ Vương quốc Anh.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Quý Vương vui mừng nhận thấy quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Anh.
Tiếp tục phát triển sâu rộng trên 7 lĩnh vực hợp tác ưu tiên gồm chính trị ngoại giao, an ninh quốc phòng.
Các vấn đề toàn cầu và khu vực, thương mại đầu tư, hợp tác phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Giáo dục và đào tạo và giao lưu nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, Việt Nam đang đẩy mạnh phát triển kinh tế thị trường theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Hội nhập sâu rộng với thế giới và ký kết nhiều điều ước quốc tế về bảo vệ quyền bảo hộ sở hữu trí tuệ.
Hiện nay, Việt Nam đã là thành viên của các điều ước quan trọng như Công ước Paris, Thỏa ước Madrid.
Nghị định thư Madrid về đăng ký quốc tế nhãn hiệu hàng hóa, Hiệp ước Hợp tác Bern, Công ước Bern về bản quyền.
Thứ trưởng Lê Quý Vương khẳng định Bộ Công an Việt Nam luôn quan tâm, nỗ lực, quyết tâm thực hiện công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm gian lận thương mại, hàng giả, hàng nhái và xâm phạm sở hữu trí tuệ, lành mạnh hóa nền kinh tế.
Bà Nam tước Lucy Baronet Nevenrop nêu rõ, chính phủ Anh coi trọng tăng cường quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Đánh giá cao vai trò của Bộ Công an Việt Nam trong việc thực thi sở hữu trí tuệ, mong muốn quan hệ hợp tác giữa Bộ Doanh nghiệp.
Đổi mới sáng tạo và kỹ năng Vương quốc Anh với Bộ Công an Việt Nam sẽ phát triển, đi vào chiều sâu, đạt được nhiều kết quả thiết thực.
Trên các lĩnh vực hợp tác sở hữu trí tuệ, góp phần giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội giữa hai nước.
Tiếp tục bản tin sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng xét xử sơ thẩm vụ án mua bán trái phép chất ma túy đối với Triệu Đức Hành.
Sinh năm 1969 và Bế Thị Mọn, em vợ Hanh, cùng trú tại Ngân Sơn, Bắc Kạn.
Theo cáo trạng, sáng ngày 5 tháng 2 năm 2015, tại km 17 quốc lộ 3, phường Đề Thám, thành phố Cao Bằng.
Đội kiểm soát hải quan Cao Bằng phối hợp với Công an tỉnh Cao Bằng bắt quả tang Triệu Đức Hanh đang vận chuyển trái phép 156 bánh heroin.
Trọng lượng trên 54,7 kg.
Mở rộng vụ án, cơ quan chức năng xác định đường dây buôn bán ma túy do đối tượng Bế Thị Dung là người chỉ đạo điều hành.
Còn Bế Thị Mọn và Chu Văn Anh cùng tham gia đi dò đường.
Triệu Đức Hanh trực tiếp vận chuyển ma túy lên Cao Bằng, đưa qua cửa khẩu Trà Lĩnh để bán sang Trung Quốc.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng tổ chức bắt khẩn cấp Bế Thị Mọn, còn hai đối tượng Dung và Anh hiện tại bỏ trốn khỏi địa phương và đang bị truy nã.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Triệu Đức Hanh mức án tử hình, Bí Thị Mọn án 20 năm tù giam.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Trần Thị Hiền sinh năm 1957.
Trú tại huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan điều tra, Trần Thị Hiền tổ chức chơi hụi trong nhiều năm nay, gồm có hụi ngày và hụi tuần.
Trong quá trình chơi hụi, đối tượng Hiền đã dùng thủ đoạn gian dối, lấy tên hụi viên tham gia chơi hụi để hốt hụi và bán hụi khống cho hụi viên với số tiền trên 4,7 tỷ đồng.
Đồng thời đối tượng Hiền còn vay mượn của rất nhiều người với số tiền trên 4,7 tỷ đồng để dùng vào mục đích đóng lãi và trả tiền hụi cho các hụi viên.
Đến đầu năm 2015 thì tuyên bố vỡ hụi. Hiện vụ việc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đang tiếp tục làm rõ và xử lý.
Vào hồi 5 giờ 10 phút sáng.
Này, trên tuyến đường cao tốc Nội Bài Lào Cai tại km 130+700 thuộc địa phận thôn 11 xã Quy Mông, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm 2 người chết và 8 người bị thương.
Nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn là do lái xe tải 3,5 tấn mang biển kiểm soát 30T 4552 chở hoa quả lưu thông theo hướng Hà Nội đi Lào Cai đến km.
Do lái xe ngủ gật nên đã đâm vào xe Ford Transit.
16 chỗ ngồi mang biển kiểm soát 18B 01379 chạy ngược chiều.
Được biết, chiếc xe Ford Transit đi đón dâu từ huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai về Nam Định, trên xe có chở 13 người.
Vụ tai nạn đã làm hai nạn nhân là anh Vũ Văn Liêm lái xe và anh Đinh Văn Huy ở huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định chết trên đường đi cấp cứu và 6 người khác bị thương.
Do vụ tai nạn bất ngờ xảy ra nên một xe sơ mi rơ móc chạy hướng Hà Nội Lào Cai đã đâm vào ven đường.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Cục Cảnh sát Giao thông Đường bộ phối hợp với đơn vị quản lý đường cao tốc Nội Bài Lào Cai và Công an huyện Trấn Yên đã có mặt kịp thời để đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Đồng thời phân luồng đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến.
Lực lượng chức năng cũng đã đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái thăm hỏi, động viên những nạn nhân của vụ tai nạn.
Liên quan đến vụ sập biệt thự cổ ở 107 Trần Hưng Đạo, thành phố Hà Nội.
Vào ngày hôm nay, Bộ trưởng Bộ Xây dựng đã ký văn bản về việc tổ chức giải quyết sự cố và rà soát các công trình xây dựng có dấu hiệu nguy hiểm hoặc hết niên hạn sử dụng trên địa bàn cả nước.
Theo đó, Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục chỉ đạo thêm các công việc liên quan đến vụ sập biệt thự cổ tại 107 Trần Hưng Đạo.
Cụ thể, Bộ Xây dựng yêu cầu chủ sở hữu, người quản lý sử dụng khai thác công trình tại 107 Trần Hưng Đạo tiếp tục thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn cho người và tài sản.
Hạn chế và ngăn ngừa các nguy hiểm có thể tiếp tục xảy ra, tổ chức bảo vệ hiện trường sự cố và thực hiện báo cáo theo quy định.
Bên cạnh đó, cần xem xét quyết định tạm dừng khai thác sử dụng đối với các hạng mục công trình lân cận, xem xét quyết định phá dỡ, thu dọn hiện trường sự cố trên cơ sở đảm bảo an toàn cho người, tài sản, công trình và các công trình lân cận.
Hiện trường sự cố phải được ghi chép các tư liệu cần thiết phục vụ công tác giám định nguyên nhân sự cố và lập hồ sơ sự cố trước khi phá rỡ thu dọn.
Bộ Xây dựng cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức giám định nguyên nhân sự cố theo quy định và thông báo kết quả giám định nguyên nhân sự cố cho chủ đầu tư, các chủ thế khác có liên quan, các yêu cầu đối với chủ đầu tư, chủ sở hữu hoặc các bên có liên quan phải thực hiện để khắc phục sự cố.
Tiếp đó, Bộ cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương phải rà soát, phát hiện các công trình, hạng mục công trình có dấu hiệu nguy hiểm, không đảm bảo an toàn cho việc khai thác sử dụng, khẩn trương tổ chức kiểm tra, đánh giá chất lượng các công trình, hạng mục công trình này và có biện pháp xử lý theo quy định.

Giả định đám cháy xảy ra trên lầu 5 của khách sạn Tân Sơn Nhất, phường 9, quận Phú Nhuận, lực lượng chữa cháy tại chỗ đã di tản người cùng hàng hóa thoát hiểm ra bên ngoài an toàn và dùng các phương tiện chữa cháy để khống chế ngọn lửa.
Ngay sau đó, 6 xe chữa cháy, 2 xe chỉ huy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Thạnh và quận 3 và các đơn vị phối hợp như công an phường, bảo vệ đã được huy động đến hiện trường để triển khai công tác chữa cháy.
Buổi diễn tập nhằm nâng cao trình độ nghiệp vụ chữa cháy và cứu hộ cứu nạn, các giải pháp thoát nạn, các phương pháp, biện pháp sơ cấp cứu ban đầu của các lực lượng phối hợp trong việc chủ động phòng cháy chữa cháy kịp thời, có hiệu quả, hạn chế đến mức tối đa thiệt hại về người và tài sản khi có sự cố cháy nổ xảy ra, nhất là ở các khu dân cư đông người.
Mưa lớn liên tiếp trong những ngày qua tại các tỉnh phía Bắc, Bắc Trung Bộ đã khiến cho lũ trên hầu khắp các sông dâng cao lên mức báo động 2, báo động 3.
Đặc biệt mưa lũ đã làm 16 người tử vong và mất tích, hàng nghìn ngôi nhà, hàng trăm hecta lúa hoa màu bị ngập úng, nhiều công trình giao thông thủy lợi bị sạt lở, gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Và tại tỉnh Sơn La, trận mưa lớn kéo dài vào đêm ngày hôm qua, rạng sáng ngày hôm nay trên địa bàn thành phố Sơn La đã gây sạt lở đất, sập nhà, ách tắc giao thông trong nhiều giờ.
Đây là những gì còn sót lại sau trận mưa lớn tại địa bàn bản Ót Nọi, xã Triềng Cọ, thành phố Sơn La.
Đất đá cùng bùn đất đã vùi lấp toàn bộ ngôi nhà của anh Cầm Văn Nông. Tất cả vật dụng trong nhà đã nằm hoàn toàn trong đống đổ nát.
Nhưng rất may, gia đình anh đã kịp sơ tán nên không có ai bị thương vong.
Mưa lớn cũng đã làm 5 ngôi nhà khác ở xã Trường Cọ và hàng chục hecta cây hoa màu bị vùi lấp trong bùn đất.
Trận mưa lũ tối hôm qua làm như là căn nhà tôi như là bị sập đổ hoàn toàn.
Mong Đảng, Nhà nước, chính quyền như là địa phương ủng hộ, cố gắng giúp đỡ, tạo điều kiện cho gia đình tôi để.
Tại quốc lộ 6, xã Triềng Cọ, thành phố Sơn La, mưa lớn đã gây ra tình trạng tắc đường nghiêm trọng do đất đá từ trên đồi sạt xuống.
Khiến mặt đường bị trơn trượt. Hàng trăm chiếc xe ô tô đã phải ngừng lưu thông, dừng lại dưới chân đèo Sơn La.
Đoạn đường bị tắc kéo dài khoảng 4 km, bắt đầu từ dưới chân đèo Sơn La đến gần xã Triềng Cọ, thành phố Sơn La.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Sơn La đã kịp thời có mặt huy động xe phun nước để rửa bề mặt đường, đồng thời phân luồng giao thông.
Công an thành phố Sơn La đã huy động cùng lực lượng đến giúp bà con nhân dân xã Triềng Cọ di rời tài sản, dọn dẹp đường xá, khắc phục hậu quả sau mưa lũ để bà con sớm ổn định sản xuất. Ảnh hưởng cơn bão thì cũng công an thành phố cũng đã điện vào và giữa ban chỉ đạo phòng chống bão lũ của xã cũng đã phối hợp là lực lượng công an thành phố cũng đã vào triển khai giúp dân tháo gỡ.
Một số nội dung như là dọn dẹp và khắc phục một số hậu quả cho 6 hộ dân đang bị vùi lấp và sạt lở. Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, trên địa bàn các tỉnh thành phía Bắc, trong đó có tỉnh Sơn La, có thể sẽ còn mưa dông cục bộ tại nhiều nơi.
Lượng nước trên các sông suối tiếp tục dâng cao và diễn biến khó lường.
Chính vì vậy, hơn lúc nào hết, người dân cần nâng cao cảnh giác, chủ động chuẩn bị mọi phương án nhằm hạn chế đến mức thấp nhất hậu quả do mưa lũ có thể gây nên.